nhờ sự hỗ trợ của cán bộ chiến sĩ công an và các lực lượng chức năng gia đình ông chùa đã chuyển tài sản đồ đạc lên cao để tránh ngập lụt

hỗ trợ của cán bộ chiến sĩ công an và lực lượng vũ trang đến từng nhà vận động người dân đến các khu vực an toàn